Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Đà Nẵng cho biết, hiện ngân hàng đã thực hiện Nghị định số 74 của Chính phủ bổ sung một số điều về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm, mức vay đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh, nâng từ mức vay tối đa là 1 tỷ đồng một dự án và 50 triệu đồng một người lao động lên mức là 2 tỷ đồng một dự án và không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm.
Mức cho vay không quá 80% giá trị của dự án xin vay. Khách hàng có thể vay vốn cho nhiều dự án, nhưng tổng dư nợ không quá 2 tỷ đồng một khách hàng và không quá 70% giá trị của tài sản bảo đảm.
Lãi suất cho vay đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh bằng lãi suất vay vốn đối với hộ cận nghèo là 7,92% một năm, tức 0,66% một tháng.
Nghị định mới cũng quy định rõ, đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên, cơ sở sản xuất kinh doanh phải có tài sản bảo đảm tiền vay theo quy định của pháp luật về giao dịch bảo đảm.
Bên cạnh đó, thời hạn vay vốn cũng được tăng từ không quá 60 tháng lên tối đa 120 tháng.
Hiện nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Đà Nẵng đang triển khai hai chương trình cho vay đến đối tượng doanh nghiệp nhỏ và vừa và chương trình cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Từ cuối năm 2015 đến nay, doanh số cho vay của hai chương trình đạt gần 4 tỷ đồng.